Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi gặp mặt thương binh, thân nhân liệt sĩ và người có công với cách mạng tiêu biểu trong Công an Nhân dân.
Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2020 và hướng tới kỷ niệm 75 năm Ngày truyền thống Công an Nhân dân, 15 năm Ngày hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sự buổi gặp mặt còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện Ban Giám đốc Công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và gần 400 đại biểu thương binh, thân nhân liệt sĩ, người có công với cách mạng tiêu biểu trong Công an Nhân dân.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, trải qua các cuộc kháng chiến, chiến tranh bảo vệ Tổ quốc, lực lượng công an nhân dân có hơn 14.000 liệt sĩ, hơn 5.000 thương binh, bệnh binh, hàng chục nghìn người có công với cách mạng.
Từ năm 2016 đến nay, lực lượng công an có 46 đồng chí hy sinh, 1.301 đồng chí bị thương, hơn 300 đồng chí bị phơi nhiễm HIV trong khi thi hành công vụ.
Trong những năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy, lãnh đạo công an các cấp luôn luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện các hoạt động đền ơn đáp nghĩa, chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Bộ Công an luôn là một trong những đơn vị dẫn đầu trong thực hiện chính sách với người có.
Công, nhiều hành động thiết thực, nghĩa cử cao đẹp được tổ chức như phong trào đền ơn đáp nghĩa, xây dựng nhà tình nghĩa, nhận phụng dưỡng các bà mẹ Việt Nam anh hùng, nhận chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ, lập và tặng sổ tiết kiệm tình nghĩa, đã tuyển dụng được 443 trường hợp là con liệt sĩ thương binh vào công tác trong lực lượng công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương những nỗ lực cố gắng, thành tích, chiến công của các đồng chí thương binh, thân nhân liệt sĩ, người có công với cách mạng trong Công an nhân dân, đồng thời ghi nhận, đánh giá cao kết quả hoạt động đền ơn đáp nghĩa của công an các đơn vị địa phương thời gian qua.

Hoàn thiện các chính sách ưu đãi đối với người có công với cách mạng, tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Để các đồng chí thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Tăng cường điều kiện, phương tiện đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ thực thi công vụ.
Không để bị thương, không để bị hy sinh.
Bên cạnh đó, cần tăng cường giáo dục truyền thống, nhất là đối với thế hệ trẻ.
Từ đó khơi dậy tinh thần yêu nước, lòng biết ơn đối với người có công với cách mạng.
Nâng cao ý thức chủ động, tích cực tham gia hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Các cơ quan báo chí truyền hình trong Công an Nhân dân cần đẩy mạnh tuyên truyền chủ trương.
Chính sách của Đảng, Nhà nước và các hoạt động chăm lo đời sống người có công với cách mạng.
Trong công an nhân dân.
Thông tin kịp thời về những gương dũng cảm, hy sinh trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Những gương điển hình tiên tiến là thương binh, thân nhân liệt sĩ trong học tập, công tác.
Chiến đấu cũng như các tổ chức cá nhân tiêu biểu trong công tác đền ơn đáp nghĩa.
Trước khi diễn ra chương trình gặp mặt thương binh, thân nhân liệt sĩ và người có công.
Với cách mạng tiêu biểu trong Công an Nhân dân, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an do Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã thành kính tổ chức lễ dâng hương dâng hoa.
Lên anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu tưởng niệm thuộc trụ sở Bộ Công an.
Tham dự buổi lễ có Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo một số đơn vị trực thuộc bộ.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, anh linh các anh hùng liệt sĩ, Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an xin hứa tiếp tục kế thừa, phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang.
Và những cống hiến to lớn của các thế hệ cha anh.
Lực lượng công an nhân dân tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước, với Tổ quốc và nhân dân.
Đẩy mạnh thực hiện việc học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Siết chặt kỷ luật, kỷ cương, chung sức đồng lòng vượt qua khó khăn, gian khổ.
Phối hợp chặt chẽ có hiệu quả với các cấp các ngành, gắn bó máu thịt với nhân dân.
Quyết tâm xây dựng lực lượng trong sạch, vững mạnh, cách mạng, chính quy, tinh nhuệ.
Từng bước hiện đại, phục vụ đắc lực công cuộc xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân, xứng đáng là công an nhân dân như lời dạy của Bác.
Đoàn đại biểu đã dành một phút tưởng niệm trước anh linh của người, đồng thời dâng hương tại nhà tưởng niệm.
Nhân dịp kỷ niệm 60 năm thành lập ngành Kiểm sát Nhân dân 26 tháng 7 năm 1960, 26 tháng 7 năm 2020.
Chiều nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao tổ chức họp báo giới thiệu thông tin tuyên truyền về truyền thống 60 năm xây dựng.
Nhiệm vụ đặt ra thời gian tới đối với các cơ quan bảo vệ pháp luật, trong đó có Viện Kiểm sát Nhân dân là rất nặng nề.
Thuận lợi nhiều nhưng cũng không ít khó khăn thách thức. Nhưng với những thành tựu đạt được, với truyền thống 60 năm xây dựng và phát triển.
Ngành kiểm sát nhân dân sẽ tiếp tục thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị được giao phó.
Xứng đáng với niềm tin của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự cập nhật, lãnh đạo xã Đức Thông, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng cho biết tại xóm Nà Cáp, xã Đức Thông vừa xảy ra một vụ án nghiêm trọng khiến một người tử vong.
Nạn nhân là chị Triệu Thị Đẹp, sinh năm 1992 và Phạm định Triệu Văn Trình, sinh năm 1983, là chồng của nạn nhân. Theo thông tin ban đầu, thời điểm xảy ra vụ việc, hai vợ chồng đã cãi vã, sau đó người chồng dùng dao sát hại vợ rồi bỏ trốn vào rừng. Sau khi nhận thông tin,
nạn nhân là chị triệu thị đẹp sinh năm hai nghìn hai và phạm bức định là triệu văn trình

nạn nhân là chị triệu thị đẹp sinh năm hai nghìn ba và phạm bức định là triệu văn trình sinh năm hai nghìn ba và phạm bức định là triệu văn trình sinh năm hai nghìn ba và phạm bức định là triệu văn trình

Thì mình mới nhận khách. Vâng, nếu khách quốc tế đến cái cơ sở lưu trú của mình thì mình sẽ yêu cầu xuất.
Trình cái hộ chiếu còn hạn sử dụng và phải điền đầy đủ thông tin cái khai báo tờ khai y tế theo cái mẫu của Bộ Y tế đưa ra.
Hơn 40 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép bị phát hiện tại Đà Nẵng và Quảng Nam đã được đem.
Đi cách ly. May mắn là tất cả đều có kết quả âm tính với SARS-CoV-2. Còn nếu trong trường hợp.
Có người nhiễm bệnh thì hậu quả cho nỗ lực phòng chống dịch của cả hệ thống chính trị suốt.
Thời gian qua khó có thể lường trước. Bởi vậy, công tác quản lý nhập cảnh, quản lý lưu trú cần phải.
Hết sức quan trọng. Thưa quý vị và các bạn, xác định việc vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ có vai trò quan trọng trong công tác phòng ngừa.
Đấu tranh với các loại tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự. Trong thời gian qua.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã tích cực đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động thu hồi vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, bước đầu đạt hiệu quả cao, góp phần giữ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Xuống từng tổ dân phố, thời gian qua, Công an thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc.
Tỉnh Lạng Sơn đã phối hợp với chính quyền địa phương, đặc biệt phát huy vai trò của đội ngũ cán bộ cơ.
Sở như bí thư chi bộ, người có uy tín trong công tác tuyên truyền, vận động đến từng hộ dân.
Giúp nhân dân nắm được các quy định về quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Qua công tác vận động vừa rồi thì thực hiện cái đề án của Bộ Công an là công an chính quy xuống.
Sở. Thì trong 6 tháng đầu năm trên địa bàn huyện Cao Lộc thì chúng tôi đã tổ chức tuyên truyền vận.
Được 10 trên 10 khối phố và thu giữ được 4 khẩu súng tự chế. Ở trong đó nguy hại nhất hiện nay là.
Số súng mà mua tại Trung Quốc mà rất nguy hiểm, bằng súng nén trọng lượng 5 kg hơi trở lên và bắn được.
Viên đạn thì mới hết. Đấy, đâm ra là rất nguy hiểm. Các cháu học sinh thì với kinh phí ít, mà hai.
Học hỏi trên mạng thì là tự sản xuất ra cái súng cồn mà cũng rất nguy hiểm, mà cái độ sát thương.
Cực kỳ cao, cực kỳ lớn. Anh Nông Duy Phát cũng vì bạn bè rủ rê và học thêm trên mạng.
Nên đã tự chế một khẩu súng cồn. Khẩu súng này thường được anh dùng để bắn chim và bắn chuột.
Nhưng khi được cơ quan công an và trưởng thôn tuyên truyền, biết được nguy hiểm khi sử dụng súng và.
Có thể còn vi phạm pháp luật, anh đã mang súng đến công an thị trấn Cao Lộc để giao nộp.
Súng tự chế này là do em cũng học trên mạng, cũng kinh phí cũng làm ít, nhưng mà qua tuyên.
Sự vận động của các anh công an thì em mang lên giao nộp vì cảm thấy nó nguy hiểm. Tại vì.
Là nhiều khi xung đột rất là nguy hiểm, gây sát thương nó cao, nên nếu mà ai có thì nên giao nộp cho các anh công an.
Từ đầu năm 2020 đến nay, trên địa bàn toàn tỉnh Lạng Sơn, nhân dân đã giao nộp 39 khẩu súng các loại.
Hai nòng súng, một quả lựu đạn, một mìn vướng nổ, 417 viên đạn các loại. Cùng với đó, lực lượng chức năng.
Cũng đã phát hiện bắt giữ 8 vụ, 13 đối tượng vận chuyển mua bán.
Tàng trữ trái phép vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, thu giữ nhiều loại súng.
Trong đó, cơ quan điều tra đã khởi tố 3 vụ, 3 bị can, xử phạt hành chính 5 vụ với 10 đối tượng.
Các cái vũ khí bà con nhân dân sử dụng mục đích chỉ là để sản xuất rồi tàng trữ nhằm mục đích săn bắn.
Tuy nhiên là do các loại vũ khí súng săn với cái cấu tạo rồi tính năng hoạt động là nó không an toàn.
Do đó là tiềm ẩn cái nguy cơ.
Nguy cơ rất cao trong việc xảy ra tai nạn trong quá trình sử dụng.
Cái việc thứ hai nữa là trong cái việc là họ không quản lý chặt chẽ dẫn đến việc là người thân.
Rồi bản thân họ những cái lúc nóng giận, rồi những cái mâu thuẫn cá nhân nhất thời.
Có thể dẫn đến cái việc sử dụng những loại vũ khí công cụ hỗ trợ mà họ tàng trữ.
Gây án trả thù cá nhân dẫn đến hậu quả hết sức đau lòng.
Sau những đợt vận động thu hồi thì nó sẽ giảm cái lượng vũ khí tàng trữ trái phép trong dân.
Cũng như là trôi nổi ngoài xã hội, giảm được cái tình trạng buôn bán, tàng trữ, rồi sử dụng trái phép vũ khí công cụ hỗ trợ.
Thời gian tới, lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn tiếp tục đẩy mạnh công tác quản lý.
Vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Qua đó, góp phần giữ vững an ninh, trật tự trên địa bàn.
Trong phần tiếp theo của bản tin, Công an tỉnh Hà Giang nỗ lực giúp dân trong mưa lũ, sẵn sàng.

Người bị bắt làm con tin trên một xe khách ở thành phố Lutsk, Tây Bắc Ukraine.
Thông tin về tình hình mưa lũ.
Mưa lớn xuất hiện ở nhiều huyện miền núi của tỉnh Hà Giang đã gây lũ quét, sạt lở đất.
Khiến 5 người chết, nhiều tài sản, nhà cửa của người dân bị thiệt hại.
Thống kê ban đầu.
Cho thấy mưa lớn đã khiến 5 người thiệt mạng do bị đất đá vùi lấp và bị lũ cuốn.
Hai người bị thương, hơn 50 ngôi nhà bị sạt lở, 524 nhà bị ngập lụt.
Lũ ống làm sập một số nhà dân là những thiệt hại ban đầu về nhà cửa do mưa lũ gây ra.
Mưa kéo dài trong nhiều giờ cũng gây sạt lở 3 điểm tại quốc lộ 2.
Ngập lụt 4 điểm trên quốc lộ 4C đoạn qua thành phố Hà Giang và một số điểm khác trên quốc lộ 34C.
Cơ quan chức năng cho biết quốc lộ 2 có thể thông xe trong đêm nay.
Về nông nghiệp, ước.
Hơn 215 hectare lúa mới cấy và hoa màu bị ngập úng.
Hectare cây lâm nghiệp và 23,8 hectare ao cá truyền thống bị thiệt hại.
Hiện nay, khu vực miền núi phía Bắc đang tiếp tục có mưa to đến rất to.
Đặc biệt tại tỉnh Hà Giang.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ.
Tại các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Cạn.
Còn tại Hà Giang, do mưa lớn kéo dài từ đêm ngày 19 đến rạng sáng ngày hôm nay 21 tháng 7.
Đã gây thiệt hại lớn về người và tài sản, đặc biệt là tại thành phố Hà Giang.
Đã bị ngập úng cục bộ, gây ảnh hưởng lớn đến giao thông và cuộc sống sinh hoạt của người dân.
Lực lượng công an đã và đang nỗ lực giúp dân trong mưa lũ.
Đồng thời sẵn sàng ứng phó với các tình huống xấu nhất có thể xảy ra.
Trận mưa to kéo dài khiến nhiều điểm trũng trên địa bàn tỉnh Hà Giang không kịp thoát nước.
Gây ngập úng đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân, nhất là khu vực thành phố.
Có những điểm bị ngập sâu đến gần 2 mét, nhiều đất đá cùng nước tràn vào nhà.
Nhất là vào thời điểm xảy ra lúc nửa đêm đã khiến cho người dân không kịp di rời tài sản.
Nhiều tuyến đường huyết mạch đã bị sạt lở và ngập cục bộ.
Đây là lần đầu tiên đấy, mưa rất là to mà nước ở trên núi nó xuống rất là nhiều.
Bây giờ hiện giờ các cống rãnh các suối một số.

Khoảng 9 giờ sáng cùng ngày, tại tổ 9 xã Phương Độ, thành phố Hà Giang.
Do mưa lớn khiến sạt lở tả ly, gây sạt lở đất, sập nhà.
Đã khiến cho hai mẹ con chị Phạm Thị Hương, 47 tuổi.
Quê tại huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình và cháu Nguyễn Tú Minh Anh, 13 tuổi, bị vùi lấp trong nhà.
Diễn biến thì nó rất là nhanh.
Lúc nó sập xuống, ụp một phát xuống là toàn bộ là cái hệ thống đất ở trên chỗ cái trạm GPS này nó sập xuống.
Trong thời gian rất là tích tắc, rất là nhanh.
Lúc đấy tôi biết thì trong là có hai người, hai mẹ con ở trong đấy.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, cùng với các lực lượng chức năng, Công an tỉnh Hà Giang đã huy động nhân lực.
Phương tiện khẩn trương cứu hộ, tìm kiếm nạn nhân bị đất đá vùi lấp.
Sau hơn một giờ đào bới, lực lượng cứu hộ đã đưa được hai mẹ con chị Hương ra khỏi ngôi nhà bị sập.
Hiện chị Hương đang được cấp cứu tại bệnh viện, tuy nhiên cháu Minh An đã tử vong.
Tôi đã triển khai lực lượng lên đây phối hợp với các lực lượng tại cơ sở, quân đội này và lực lượng tại cơ sở, công an thành phố.
Để phối hợp làm sao mà cứu nạn cứu hộ.
Bước đầu thì đã cứu được mẹ thành công và sau đó là sẽ xử lý tình huống để sẽ giúp gia đình khắc phục cái hậu quả.
Sao đảm bảo cuộc sống ổn định cho người dân trong thời gian tới.
Trước tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp, Công an tỉnh Hà Giang đã nhanh chóng triển khai ngay các phương án phòng chống mưa lũ, sạt lở.
Thực hiện tốt phương châm bốn tại chỗ để xử lý trước mắt, đảm bảo an toàn tính mạng tài sản cho nhân dân.
Chủ động các phương án đảm bảo giao thông thông suốt, đồng thời duy trì nghiêm các chế độ trực ban, trực chiến.
Sẵn sàng phương tiện ứng trực, kiên quyết di rời người dân ra khỏi những khu vực có nguy cơ sạt lở cao, các vị trí sung yếu.
Ngày hôm nay, Văn phòng Bộ Công an có công điện số 05 CDV01 gửi Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Và phòng thủ dân sự công an các tỉnh Hà Giang, Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu, Điện Biên, Quảng Ninh, Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn.
Tuyên Quang, Thái Nguyên, Sơn La, Hòa Bình, Phú Thọ.
Ban chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Cục Cảnh sát giao thông.
Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng về việc chủ động ứng phó với mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Nội dung công điện nêu rõ, để chủ động ứng phó với diễn biến của mưa, lũ, lũ quét, sạt lở đất, giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản của nhân dân.
Văn phòng Bộ Công an đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Công an các đơn vị địa phương chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung sau.
Thực hiện nghiêm túc các công điện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương.
Về công tác ứng phó với diễn biến của mưa, lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Theo dõi chặt chẽ các tin cảnh báo, dự báo thiên tai, thời tiết trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp.
Thực hiện tốt công tác tuyên truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân và công tác triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt, tập trung đảm bảo vấn đề an toàn tuyệt đối cho các lực lượng, cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ ứng phó.
Tác nghiệp tại thực địa và ứng giúp nhân dân trong thiên tai.
Ra soát phương án ứng phó thiên tai, sẵn sàng triển khai lực lượng, phương tiện, hỗ trợ công tác tìm kiếm cứu nạn.
Và khắc phục hậu quả mưa lũ theo đề nghị của địa phương khi có yêu cầu. 4.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tại địa bàn kiểm tra, giả soát nơi ở không an toàn.
Khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét để chủ động sơ tán dân đến nơi an toàn, đảm bảo an ninh trật tự.
Bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, nhất là qua các ngầm, tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Tuyên truyền, ngăn chặn không để người dân vớt củi trên sông, suối khi mưa lũ, chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện.
Để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính, kiên quyết không cho người và phương tiện di chuyển khi không đảm bảo an toàn.
sáu tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định thực hiện chế độ thông tin báo cáo về văn phòng bộ công an số điện thoại chín trăm mười ba năm trăm năm mươi năm ba trăm hai mươi ba sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn một nghìn bốn mươi hai
0913 555 323, 069 234 1042, fax.